Bên cạnh câu chuyện quy hoạch chung thủ đô thì luật giao thông đường bộ cũng là một vấn đề đáng được quan tâm.
Một trong những nhiệm vụ đặt ra đối với Tổng cục Đường bộ trong năm 2020 là phối hợp với các cơ quan của Bộ.
Các bộ ngành để hoàn thiện hồ sơ đề xuất xây dựng luật giao thông đường bộ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Năm 2019, Tổng cục Đường bộ đã giải ngân đạt 100% kế hoạch, thực hiện đấu thầu 100% qua mạng toàn bộ các dự án bảo trì đường bộ.
Bảo đảm công khai minh bạch, công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông được quan tâm thực hiện.
Mặc dù dự án thu phí tự động không dừng không hoàn thành trước 31 tháng mười hai.
Nhưng Tổng cục Đường bộ đã triển khai phần mềm kết nối dữ liệu 66 trạm thu phí với hệ thống quản lý giám sát thu phí BOT, đem lại hiệu quả cao.
Dự án xây dựng cầu dân sinh được triển khai tích cực khẩn trương với hơn 1.600 cầu được đưa vào sử dụng.
Năm 2020, Tổng cục Đường bộ sẽ phối hợp với các cơ quan của bộ, các bộ ngành để hoàn thiện hồ sơ đề xuất xây dựng luật giao thông đường bộ.
Trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình duyệt điều chỉnh kế hoạch bảo trì, dự toán chi quỹ bảo trì đường bộ năm hai nghìn hai mươi.
Kịp thời sát thực tế, xây dựng đề án ứng dụng công nghệ thông tin để giám sát quản lý công tác đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ.
Riêng đối với việc quản lý các dự án BOT sẽ xử lý các bất cập tại các trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Bảo đảm hài hòa lợi ích nhà nước, nhà đầu tư và người sử dụng dịch vụ.